Ngày 28 tháng 5, Thành ủy Đà Nẵng đã tổ chức sơ kết 4 năm thực hiện đề án phát triển và đào tạo nguồn cán bộ nữ.
Trong Ban Thường vụ Thành ủy quản lý đến năm 2020, đồng thời quán triệt quy định số 179 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về chế độ kiểm tra, giám sát công tác cán bộ.
Theo đó, giai đoạn 2015-2018, các cấp ủy Đảng chính quyền đã đề đạt nhiều chủ trương phù hợp với đặc thù.
Từng đối tượng cán bộ nữ và tình hình công tác cán bộ nữ tại nhiều địa phương đơn vị.
Nhiệm kỳ 2015-2020, cấp thành phố quy hoạch Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố gồm 67 đồng chí.
Trong đó có 15 cán bộ là nữ, tăng hơn 11% so với nhiệm kỳ hai nghìn.
Quy hoạch chức danh lãnh đạo cấp sở ngành thành phố có 236 đồng chí, trong đó có 56 cán bộ nữ.
Cấp quận huyện quy hoạch Ban Chấp hành Đảng bộ 340 đồng chí.
trong đó có một trăm linh đồng chí

Trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ thành phố Đà Nẵng phấn đấu đạt tỷ lệ cán bộ nữ tham gia các cấp đảng ủy không dưới 15%.
Đối với cơ quan, đơn vị phấn đấu từ 30% trở lên cán bộ lãnh đạo chủ chốt là nữ.